thuộc tuyến đường bộ cao tốc bắc nam phía đông giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đề nghị các chủ thể liên quan cùng nỗ lực.
Để cố gắng 30 tháng 4 năm 2025 hoặc là chậm nhất là 30 tháng 6 năm 2025.
Từ Quảng Ngãi tới thành phố Hồ Chí Minh trong năm 2025 với tinh thần tất cả vì lợi ích quốc gia dân tộc.
Tất cả vì miền Nam ruột thịt.
Giai đoạn 2021-2025, dài 70 km, đi qua 6 huyện thị xã thuộc tỉnh Bình Định.
Do Ban Quản lý Dự án 85 thuộc Bộ Giao thông Vận tải làm chủ đầu tư.
Tổng mức đầu tư của dự án là hơn 12.400 tỷ đồng, khởi công vào ngày 1 tháng 1 năm 2023.
Và dự kiến hoàn thành vào ngày 30 tháng 9 năm 2025.
Công tác giải phóng mặt.
Bằng đến nay đã bàn giao 100%, hoàn thành 22 trên 24 khu tái định cư.
Đã hoàn thành di rời 150 trên tổng số 165 vị trí công trình hạ tầng kỹ thuật.
Các nhà thầu đã huy động thiết bị, nhân sự đồng loạt trên toàn bộ tuyến đường.
Nỗ lực đẩy nhanh tiến độ thi công, phấn đấu đưa vào khai thác trước thời hạn.
Thủ tướng Phạm Minh Chính biểu dương các bộ ngành, ban quản lý dự án.
Nhà thầu và tỉnh Bình Định đã làm rất tốt việc giải phóng mặt bằng và triển khai thi công dự án.
Đề nghị trong thời gian tới, các nhà thầu tiếp tục tăng cường nhân lực.
Máy móc để đẩy nhanh tiến độ, nâng cao chất lượng, bảo đảm kỹ thuật.
Mỹ thuật và an toàn lao động, vệ sinh môi trường cho dự án, phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Thủ tướng yêu cầu tỉnh Bình Định và các cơ quan liên quan hoàn thành sớm việc giải phóng mặt bằng.
Sớm giải quyết một số vị trí đang còn vướng mắc, bàn giao mặt bằng cho các nhà thầu thi công.
Bộ Tài nguyên và Môi trường phối hợp chặt chẽ với các cơ quan liên quan.
Trong việc trình Ủy ban Thường vụ Quốc hội xem xét quyết định điều chỉnh chủ trương.
Chuyển mục đích sử dụng rừng, đất rừng và đất trồng lúa nước từ hai vụ trở lên.
Của dự án xây dựng công trình đường bộ cao tốc Bắc Nam phía Đông giai đoạn 2021-2025.